Tháng khuyến mại 2019 của thành phố Hà Nội đã chính thức bắt đầu với chuỗi các hoạt động khuyến mại giảm giá hấp dẫn.
Năm nay là lần thứ 11 sự kiện thường niên này được tổ chức với chủ đề Tiêu dùng 4.0.
Hàng loạt các sự kiện trong tháng khuyến mại năm nay sẽ tạo sự gắn kết giữa hình thức kinh doanh truyền thống với thương mại điện tử.
Một số sự kiện đáng chú ý sẽ diễn ra trong tháng khuyến mại năm 2000.
Ngày vàng khuyến mại diễn ra vào ngày 9, ngày 10 tháng 11 tại 60 điểm vàng là các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại.
Website thương mại điện tử lớn với nhiều chương trình giảm giá ưu đãi sốc từ các doanh nghiệp như hội chợ vàng khuyến mại.
Ngày mua sắm trực tuyến Online Friday.
Đây là sự kiện thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Thương mại Điện tử Bộ Công Thương tổ chức nhằm thúc đẩy phát triển thương mại điện tử.
Người tiêu dùng sẽ được trải nghiệm các hoạt động mua sắm trực tuyến với các chương trình đặt mua sản phẩm giá ưu đãi hấp dẫn.
Qua hệ thống website onlinefriday.vn từ các hãng sản xuất lớn trên thị trường.